Hiện các tỉnh Bắc Trung Bộ vẫn đang trong những ngày nắng nóng cao điểm.
Nhiều người đã hạn chế ra đường và lựa chọn cho mình những giải pháp để tránh nóng.
Chính vì thế mà tình hình kinh doanh của nhiều cửa hàng cũng ảm đạm và trầm lắng hơn.
Đặc biệt là các cửa hàng kinh doanh hè phố như cà phê, trà đá hay những cửa hàng dịch vụ ăn uống buổi trưa.
Chị Ngô Thị The bán hàng trên góc phố này đã 18 năm.
Mỗi khi mùa hè tới, điều mà chị lo ngại nhất là làm sao để bảo quản và tránh nắng cho gian hàng hoa quả của mình.
Những ngày gần đây, thời tiết nắng nóng hơn rất nhiều, lượng khách hàng sụt giảm đến hơn 50%.
Khiến tình hình kinh doanh của chị gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là tình trạng chung của các quán cà phê, trà đá vỉa hè hay thậm chí là cả những cửa hàng ăn uống.
Riêng năm nay thì thời tiết nó nắng nóng hơn, cộng thêm mấy cả do tình hình kinh tế của do dịch Covid nó dân lan sang.
Thì lại càng cái sức mua của người dân lại càng giảm sút đi nhiều.
Kinh doanh ế ẩm, nhiều cửa hàng đã chi tiền lắp máy lạnh để thu hút khách hàng.
Tuy nhiên, tình hình kinh doanh cũng không khá hơn bởi tâm lý chung của người tiêu dùng không muốn ra đường và e ngại nắng nóng.
Trong cái đợt nắng nóng kéo dài thì quán mình là có lắp thêm điều hòa và các cái thiết bị làm mát để thu hút khách hàng hơn.
Thế nhưng mà do cái chắc là thời tiết khắc nghiệt nóng quá nên là mọi người cũng hạn chế ra đường, thành ra lượng khách của mình cũng bị giảm.
Khỏe. Trước đây buổi trưa thì mình với cả các đồng nghiệp thì hay là ra ngoài ăn trưa, nhưng mà thời điểm gần đây thì thời tiết khá là nắng nóng và cái chỉ số UV tương đối cao.
Thế nên là mọi người quyết định là gọi đồ ăn về văn phòng để ăn.
Đợt này thì nắng nóng cao điểm thì lượng đơn hàng cũng tăng hơn một chút so với những ngày thông thường.
Trong.
Thời gian tới, dự báo tình hình thời tiết nắng nóng vẫn có thể kéo dài. Để bảo đảm nguồn thu nhập, các cửa hàng cần nắm bắt tốt hơn xu hướng của khách hàng và thay đổi phương thức hoạt động để đáp ứng những nhu cầu khách hàng tốt nhất.